Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Thượng nghị sĩ John McCain.
Cùng các thượng nghị sĩ trong Ủy ban Quân lực Thượng viện Hoa Kỳ đang thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng.
Sẵn sàng và mong muốn tiếp tục đẩy mạnh quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Trên cơ sở tôn trọng thể chế chính trị của nhau, cùng có lợi vì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực.
Trên tinh thần này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Quốc hội Hoa Kỳ tiếp tục ủng hộ việc bãi bỏ chương trình thanh tra cá da trơn của Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ.
Tăng cường quan hệ thương mại theo hướng Hoa Kỳ tiếp tục duy trì nhập khẩu của Việt Nam.
Và trao đổi, tìm cách từng bước đưa hàng hóa Hoa Kỳ thâm nhập thị trường Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị phía Hoa Kỳ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam hoàn tất tẩy độc sân bay Đà Nẵng.
Và triển khai tẩy độc sân bay Biên Hòa, tăng cường hợp tác tìm kiếm cứu nạn, cứu trợ thiên tai, thúc đẩy hợp tác công nghiệp quốc phòng.
Thượng nghị sĩ John McCain bày tỏ vui mừng trở lại thăm Việt Nam, bày tỏ quan điểm của Hoa Kỳ ủng hộ tự do hàng hải, hàng không trong khu vực.
Hợp tác giữa các quốc gia nhằm ngăn chặn những nguy cơ về an ninh đối với sự phát triển ổn định.
Chia sẻ với mối quan tâm của Thượng nghị sĩ John McCain, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, môi trường ổn định là yếu tố quan trọng đối với bất kỳ quốc gia nào trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Việt Nam kiên trì lập trường giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp ngoại giao, đối thoại, dựa trên luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Cũng như các cơ chế của ASEAN như DOC hướng tới COC.
Rạng sáng nay mùng 1 tháng 6 theo giờ Hà Nội, Tổng thống Hợp chúng quốc.
Hoa Kỳ Donald Trump đã đón hội đàm với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại Nhà Trắng. Đây là cuộc tiếp xúc đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo.
Tổng thống Donald Trump đón Thủ tướng ở cửa phía Tây của Nhà Trắng sau khi đoàn xe chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đỗ trước cửa.
Tổng thống Donald Trump đã trân trọng tới chào và mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào Nhà Trắng.
Ngay sau đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi sổ lưu niệm tại phòng Roosevelt trước khi có cuộc gặp riêng 15 phút tại phòng bầu dục.
Với Tổng thống Donald Trump. Ngay sau đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Donald Trump đã dẫn đầu đại biểu hai nước hội đàm giữa hai đoàn.
Ở phòng họp nội các trong Nhà Trắng.
Tổng thống Donald Trump hoan nghênh Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao của Việt Nam tới thăm chính thức Hoa Kỳ.
Khẳng định coi trọng quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ và vai trò của Việt Nam và vai trò của ASEAN tại khu vực.
Mong muốn quan hệ hai nước thời gian tới tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn Tổng thống Donald Trump và chính quyền Hoa Kỳ đã đón đoàn nồng ấm và trọng thị.
Khẳng định Việt Nam coi trọng phát triển quan hệ đối tác toàn diện với Hoa Kỳ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Trump nhất trí cùng nỗ lực thúc đẩy quan hệ kinh tế có lợi cho cả hai bên.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định coi hợp tác phát triển tiếp tục là trọng tâm trong quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo thống nhất triển khai có hiệu quả cơ chế hiệp định khung về thương mại và đầu tư.
Để xử lý các vấn đề kinh tế trong quan hệ trên tinh thần xây dựng công bằng.
Trước cuộc hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Trump đã có cuộc gặp gỡ báo chí.
Sau cuộc hội đàm, hai bên đã ra tuyên bố chung về quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Tối nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Washington lên đường về nước.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ theo lời mời của Tổng thống Donald Trump.
Xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý diễn ra trong nước.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tiếp Hoàng hậu Hà Lan Maxima.
Đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc tới thăm làm việc tại Việt Nam.
Chuyến thăm nhằm tăng cường quan hệ giữa hai nước, đồng thời chia sẻ thông tin và kinh nghiệm về thúc đẩy tài chính bao trùm toàn diện đối với Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng khi được tiếp và làm việc với Hoàng hậu Hà Lan.
Khẳng định đây là dịp để hai bên chia sẻ sứ mệnh và tầm nhìn chiến lược đối với việc ban hành, thực thi các chính sách tài chính.
Là dấu mốc quan trọng trong quan hệ giữa hai quốc gia Việt Nam và Hà Lan.
Phó Thủ tướng chia sẻ với Hoàng hậu Máxima rằng Việt Nam cần có chiến lược với chính sách tài chính bao trùm.
Đồng thời hiện thực hóa giáo dục truyền thông cho người thực thi và đối tượng hưởng thụ để nhận thức đầy đủ hơn quyền và nghĩa vụ tài chính của mình.
Phó Thủ tướng cho biết, việc thực hiện chính sách tài chính toàn diện phải đảm bảo nguyên tắc thị trường và vai trò của nhà nước.
Phải theo đúng sự phân công của thị trường, đồng thời bày tỏ lo ngại rủi ro chính sách sẽ làm triệt tiêu động lực của người dân và doanh nghiệp.
Và mong muốn Hà Lan chia sẻ kinh nghiệm với Việt Nam trong lĩnh vực này.
Về phần mình, Hoàng hậu Hà Lan Maxima đánh giá cao các thành tiệu quan trọng của Việt Nam.
Đạt được trong phát triển kinh tế, thực hiện chính sách giảm nghèo là những bài học cho các quốc gia khác trên thế giới.
Hoàng hậu Hà Lan cho biết, qua chuyến thăm này, bà và các cơ quan liên quan của Việt Nam đã thảo luận các vấn đề chiến lược về tài chính bao trùm.
Với khả năng thanh toán mạnh mẽ, hiệu quả, phù hợp với khả năng chi trả của người dân và nền kinh tế xã hội.
Trong đó, chính sách này tập trung vào chính sách tín dụng vĩ mô, hỗ trợ cho khối doanh nghiệp nhỏ và vừa, nguồn lực rất lớn cho tăng trưởng và việc làm.
Ngoài ra, theo Hoàng hậu Maxima, nội hàm của chủ đề này rất đa dạng, không chỉ có chính sách tín dụng.
Mà còn bàn tới các lĩnh vực về tiết kiệm, bảo hiểm, giúp người dân phòng tránh được rủi ro trong sản xuất kinh doanh.
Tại buổi làm việc với các bộ ngành, hiệp hội và doanh nghiệp về giải pháp thúc đẩy sản phẩm công nghiệp.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu phải rà soát kỹ tình hình sản xuất để đề ra các chỉ tiêu cụ thể cho từng ngành, từng sản phẩm.
Từ đó có các giải pháp chỉ đạo điều hành phù hợp nhằm đạt mục tiêu tăng trưởng 6,7% đã đặt ra.
Theo Bộ Công Thương.
Với mức tăng trưởng sản lượng được rà soát, mức tăng chỉ số sản xuất công nghiệp của toàn ngành công nghiệp năm 2017 dự kiến sẽ ở mức khoảng 8%.
Đạt mức kế hoạch đề ra trong năm 2017 và cao hơn so với mức tăng của năm 2016 là 7.
Trong đó, ngành công nghiệp chế biến, chế tạo tăng khoảng 12,5% so với năm 2016. Ngành sản xuất và phân phối điện tăng khoảng 12.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương, Tài chính tiếp tục bám sát diễn biến.
Để có các chỉ đạo và giải pháp kịp thời, thúc đẩy sản xuất kinh doanh, kịp thời tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp thông qua các chính sách về thuế, phí.
Bên cạnh đó, tập trung giải quyết các dự án đang tồn đọng, vướng mắc để sớm tái khởi động, đưa vào khai thác sản xuất kinh doanh.
Phát huy nguồn lực đóng góp mạnh mẽ và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế cho năm 2017 và cho những năm tiếp theo.
Đối với một số ngành lĩnh vực sản xuất cụ thể, Phó Thủ tướng giao Bộ Công Thương tập trung chỉ đạo rà soát, nâng cao hiệu quả, sản lượng các lĩnh vực khai khoáng.
Đặc biệt là dầu khí, than, ngành dầu khí đảm bảo khai thác thêm tối thiểu 1 triệu tấn dầu thô so với kế hoạch.
Đồng thời yêu cầu Bộ Công Thương sớm có quy định chi tiết về chế biến sâu đối với một số loại khoáng sản.
Khuyến khích doanh nghiệp trong nước ưu tiên sử dụng nguyên liệu đầu vào và các loại khoáng sản trong nước sản xuất được.
Tiếp tục các thông tin liên quan đến diễn biến sức khỏe của các bệnh nhân bị tai biến trong khi đang chạy thận nhân tạo tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Tính đến thời điểm hiện tại, cả 10 bệnh nhân đều qua cơn nguy kịch, trong đó nhiều bệnh nhân có thể ra viện trong vài ngày tới.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai, hiện sức khỏe của cả 10 bệnh nhân đã dần ổn định trở lại.
Một số bệnh nhân có thể ra viện trở về quy trình chạy thận thường quy trong một vài ngày tới.
Riêng về trường hợp bệnh nhân nữ 45 tuổi hiện đang phải điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, sức khỏe vẫn rất nguy kịch và chưa thể chuyển viện.
Hiện các bác sĩ vẫn đang tích cực điều trị cho các bệnh nhân nặng và sớm tìm ra nguyên nhân chính thức dẫn đến sự cố y khoa nghiêm trọng khiến 7 người tử vong tại Hòa Bình.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị chậm nhất đến sáng mai ngày 2 tháng 6 phải di rời 4 hộ dân còn lại trong khu vực điểm sạt lở tại hẻm 1740 cạnh sông Rạch Tôm.
Ấp 3 xã Nhơn Đức, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh. Khi vào ngày 31 tháng 5, một vết nứt dài xuất hiện trên mặt đường hẻm này, cách đường Lê Văn Lương 300 m về phía nam, khiến các hộ dân sống trong khu vực này nơm nớp lo sợ khi mùa mưa đang đến.
Tuyến đường hẻm xuất hiện vết nứt nằm cạnh sông Rạch Tôm, hiện có hơn 20 hộ dân đang sinh sống.
Vết nứt dài khoảng 40 mét, đoạn từ trước nhà số 1740/33 đến cuối hẻm, chiều rộng vết nứt từ 2 đến 6 cm.
Chỗ sâu nhất 15 cm, vết nứt cách mép sông 1 đến 6 m tính từ sông vào trong bờ.
Khu vực bị ảnh hưởng khoảng 500 đến 600 m hai, bao gồm 7 đến 8 căn nhà xây tường gạch, mái lợp ngói hoặc tôn.
Toàn bộ phần đường bê tông nhựa từ trước nhà số 1740/33 đến cuối hẻm 40 m x 3 m, hai trụ điện bê tông cốt thép và hệ thống ống cấp nước dân sinh đặt ngầm dưới lòng đường.
Nguyên nhân ban đầu của vết nứt được đánh giá là do đường hẻm 1740 được xây dựng trên nền đất yếu.
Xe lưu thông cũng khá cao nên khi triều cường dâng lên rồi rút xuống rất dễ khiến nền đất bị xói lở.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, trên địa bàn thành phố hiện có 42 vị trí sạt lở, tập trung nhiều nhất tại huyện Nhà Bè với 15 vị trí, trong đó có đến 11 vị trí đặc biệt nguy hiểm.
Hôm nay mùng 1 tháng 6, ngày Quốc tế Thiếu nhi và cũng là ngày sữa thế giới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Hiệp hội Sữa Việt Nam đã tổ chức ngày vui cho nhiều em nhỏ.
Nhằm góp phần triển khai quy định của luật trẻ em về chăm sóc chế độ dinh dưỡng cho trẻ em.
Đây cũng là lần đầu tiên Ngày sữa thế giới được tổ chức tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Hồng Lan khẳng định, luật trẻ em có hiệu lực từ mùng 1 tháng 6, quy định các chính sách cơ bản của nhà nước.
Để đảm bảo trẻ em được chăm sóc, nuôi dưỡng, chăm sóc sức khỏe cho trẻ em phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vì thế, các cấp chính quyền, các doanh nghiệp, xã hội và gia đình hãy chung tay dành những gì tốt đẹp nhất cho trẻ em Việt Nam, chủ nhân tương lai của đất nước, các gia đình Việt Nam.
Ngày 1 tháng 6, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với các phòng nghiệp vụ của Công an thành phố khám phá một chuyên án sản xuất ma túy đá quy mô lớn nhất cả nước từ trước đến nay.
Cơ quan công an đã triệt xóa hai ổ nhóm tổ chức sản xuất buôn bán ma túy.
Bắt giữ 15 đối tượng, thu giữ 200 kg thuốc lắc, 35 kg ma túy dạng bột và ma túy đá chưa thành phẩm, có giá trị hơn 200 tỷ đồng, cùng nhiều tang vật liên quan.
Theo điều tra ban đầu, nguồn ma túy trên được cung cấp điều chế từ hai ổ nhóm do Trần Ngọc Hiếu, sinh năm 1981, quê Hà Nội và Vũ Tuấn Phan, sinh năm 1979, quê Hải Phòng cầm đầu.
Hiện chuyên án đang trong giai đoạn hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc muốn chủ động giải quyết vấn đề Triều Tiên.
Pháp điều tra sơ bộ thành viên nội các.
Tuyên bố này được đưa ra sau khi Triều Tiên kêu gọi chính phủ mới tại Hàn Quốc cải thiện quan hệ liên triều.
Trong đoạn băng hình chào mừng khai mạc diễn đàn Jeju, nhà lãnh đạo Hàn Quốc nhấn mạnh rằng nước này sẽ đi đầu trong việc giải quyết vấn đề bán đảo Triều Tiên mà không lệ thuộc vào vai trò của nước ngoài.
Ông cho biết Hàn Quốc sẽ đưa ra một sáng kiến hoàn toàn mới và thực hiện sáng kiến này vì hòa bình và thịnh vượng lâu dài tại khu vực.
Ngoài ra, Tổng thống Moon Jae-in cũng nhấn mạnh để đạt được mục tiêu này, Seoul sẽ sử dụng cả biện pháp thuyết phục lẫn gây áp lực với Bình Nhưỡng để đưa Triều Tiên trở lại bàn đàm phán về chương trình hạt nhân của nước này.
Về các vụ phóng tên lửa gần đây của Triều Tiên, Tổng thống Moon Jae-in gọi đây là một thách thức không chỉ đối với bán đảo Triều Tiên mà còn đe dọa hòa bình và ổn định trên thế giới.
Đồng thời cam kết sẽ bảo vệ hòa bình bằng tất cả khả năng phòng thủ của nước này với sự hỗ trợ của liên minh với Mỹ.
Viện Công tố thành phố Brest phía tây nước Pháp vừa quyết định mở cuộc điều tra sơ bộ đối với Bộ trưởng Quy hoạch Phát triển Richard Ferrand, một chính trị gia thân cận với tân Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Ông Richard Ferrand hiện đang phải đối mặt với cáo buộc về việc thực hiện các giao dịch tài chính mờ ám liên quan đến một hợp đồng thuê bất động sản được cho là có lợi cho vợ ông vào năm 2000.
Trước đó, Bộ trưởng Ferrand đã bác bỏ cáo buộc trên, đồng thời nhấn mạnh sẽ không từ chức.
Thủ tướng Pháp Edouard Philippe khẳng định ông Ferrand sẽ tiếp tục vị trí của mình trong nội các Pháp.
Quyết định của Viện Công tố thành phố Brest đang gây bất lợi cho chính phủ của Tổng thống Macron trong bối cảnh chính phủ dự kiến công bố luật mới nhằm làm trong sạch nền chính trị Pháp.
Thêm vào đó, chưa đầy 2 tuần nữa, các cử tri Pháp sẽ đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử Hạ viện.
Tổng thống Macron hy vọng đảng nền Cộng hòa tiến bước của ông sẽ kiểm soát phần lớn Hạ viện để ông có thể củng cố quyền lực trong nhiệm kỳ tổng thống nhiều chông gai trước mắt.
Khoảng 4.000 binh sĩ của Mỹ và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vừa bắt đầu cuộc tập trận hải quân thường niên trên biển Baltic mang tên Chiến dịch Baltic lần thứ 45 nhằm tăng cường năng lực đối phó chung giữa lực lượng hải quân của hai bên.
Mục đích của việc tổ chức cuộc tập trận chiến dịch Baltic lần thứ 45 là nhằm thể hiện quyết tâm của NATO và các nước đối tác trong việc đảm bảo an ninh và khả năng sẵn sàng bảo vệ khu vực biển Baltic.
Cuộc tập trận có sự tham gia của các lực lượng hải quân, không quân và lục quân đến từ 14 nước cùng với khoảng 50 tàu và tàu ngầm, cùng hơn 50 máy bay.
Sự kiện này dự kiến sẽ kéo dài đến hết ngày 16 tháng 6 tới.
Chiến dịch Baltic được khởi xướng vào năm 1972 như một cuộc tập trận của NATO.
Trong năm 1973, các nước thuộc khối Đông Âu trước đây đã tham gia cuộc tập trận này nhằm thể hiện nỗ lực gia nhập khối quân sự trên.
Diễn đàn Kinh tế Quốc tế lần thứ 21 vừa khai mạc tại thành phố Saint Petersburg của Nga với chủ đề tìm kiếm sự cân bằng mới trong kinh tế toàn cầu.
Tại diễn đàn được đánh giá là sự kiện lớn nhất năm này, các đoàn đại biểu và doanh nghiệp sẽ thảo luận về xu hướng, thách thức và triển vọng phát triển kinh tế.
Diễn đàn Kinh tế Quốc tế năm nay có sự góp mặt của.
Với 2.000 thành viên, đại diện cho 62 công ty đối tác, 39 bộ trưởng đến từ 26 nước, cùng hàng trăm lãnh đạo doanh nghiệp Nga và quốc tế.
Tại lễ khai mạc, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chào mừng tất cả các thành viên diễn đàn và cho biết sẽ tiến hành nhiều cuộc gặp với lãnh đạo các nước và các nhà đầu tư.
Trong phiên làm việc đầu tiên, các đại biểu đã tiến hành phiên họp với chủ đề Made in Russia, xây dựng thương hiệu quốc gia Nga.
Đây là dự án mới nhằm nâng cao tính nhận diện của các thương hiệu và sản phẩm của Nga tại nước ngoài.
Dự kiến, Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg 2017 sẽ kéo dài từ nay đến ngày 3 tháng 6.
Bên lề hội nghị cũng diễn ra nhiều lễ ký kết thỏa thuận đầu tư và biên bản ghi nhớ về hợp tác với tổng trị giá lên tới hàng nghìn tỷ đô.